Trước đòi hỏi của thời đại, yêu cầu đổi mới và mở rộng phạm vi cung cấp thông tin mọi mặt cho độc giả.
Tại các quốc gia sử dụng tiếng Tây Ban Nha trên thế giới, tuyên truyền chủ trương của Đảng, Nhà nước Việt Nam.
Cũng như tranh thủ sự ủng hộ của cộng đồng quốc tế, trong đó có các quốc gia sử dụng tiếng Tây Ban Nha.
Báo Nhân dân tiếp tục chuẩn bị ra mắt ấn phẩm Nhân dân điện tử tiếng Tây Ban Nha.
Sau khi được Ban Bí thư đồng ý chủ trương xuất bản Nhân dân điện tử tiếng Tây Ban Nha.
Từ quý 3 năm 2018, báo Nhân dân, Ban Nhân dân điện tử bắt tay ngay vào chuẩn bị nội dung.
Cơ sở vật chất, hạ tầng, nhân lực và bước đầu chạy nội bộ trang Nhân dân điện tử tiếng Tây Ban Nha.
Báo Nhân dân điện tử Tây Ban Nha sẽ tập trung các nhóm nội dung: thông tin thời sự.
Gồm chính trị, kinh tế, xã hội, văn hóa, giải trí, quốc tế, thể thao và thông tin quảng bá.
Gồm ảnh, video, nhịp cầu hữu nghị, hồ sơ tư liệu.
Là chuyên mục du lịch.
Thực hiện chủ trương của Đảng, Nhà nước về đối ngoại và thông tin đối ngoại.
Sau khi Ban Bí thư phê duyệt cái đề án xuất bản tiếng Tây Ban Nha.
Chúng tôi đã bắt tay vào các công tác xây dựng nội dung, giao diện các chuyên trang chuyên mục.
Đặc biệt là phần kỹ thuật.
Và hiện nay là chúng tôi đã chạy thử cái phần mềm.
Và bảo đảm cho được cái ngày ra mắt đúng tiến độ.
Cũng như các ấn phẩm khác của báo Nhân dân.
Tôn chỉ mục đích của Nhân dân điện tử tiếng Tây Ban Nha là tuyên truyền chủ trương.
Đường lối lãnh đạo của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Chính sách, pháp luật của nhà nước ta.
Đấu tranh chống những quan điểm sai trái, bảo vệ Đảng, bảo vệ chế độ.
Thông qua nhân dân điện tử tiếng Tây Ban Nha.
Đất nước Việt Nam tươi đẹp và con người Việt Nam thân thiện.
Sẽ được cộng đồng các nước nói tiếng Tây Ban Nha trên thế giới biết đến.
Chúng tôi cũng rất may mắn là được cái sự quan tâm rất là sát sao của ban biên tập.
Cũng như là các đồng chí lãnh đạo ban.
Ngay từ đầu chúng tôi đã tổ chức là sưu tầm, tuyển chọn các cái bài báo.
Giới thiệu về đất nước, con người Việt Nam.
Đến nay thì cái nội dung của cái trang báo điện tử tiếng Tây Ban Nha đã khá là đầy đặn.
Sự ra đời của ấn phẩm Nhân dân điện tử tiếng Tây Ban Nha.
Đánh dấu bước phát triển mới của báo Đảng.
Kế thừa và phát huy truyền thống của báo Nhân dân.
Ấn phẩm Nhân dân điện tử tiếng Tây Ban Nha sẽ góp phần một kênh thông tin đối ngoại.
Hữu ích đến với độc giả và bạn bè quốc tế, góp phần vào sự nghiệp xây dựng và bảo vệ đất nước.
Dự kiến ngày 25 tháng 1 tới đây, báo Nhân dân điện tử tiếng Tây Ban Nha sẽ chính thức ra mắt. Đúng rồi. Đấy, mở bất